Tiếp tục cập nhật những thông tin về tình hình áp thấp.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ đã di chuyển về phía ven biển và mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trước tình hình này, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện gửi các đơn vị nhằm chuẩn bị tốt các phương án.
Chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn trên diện rộng.
Hồi 16 h ngày 21 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 106,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh từ Nam Định đến Thanh Hóa, dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km, vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới là toàn bộ khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn diện rộng, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ, ngành, các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo triển khai nghiêm túc công điện số 931 cdttg của Thủ tướng Chính phủ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới trên các phương tiện thông tin, thông báo hướng dẫn cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện tàu thuyền, tàu du lịch đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng đi di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Vùng nguy hiểm được cập nhật theo bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đối với khu vực đất liền, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, áp thấp nhiệt đới, thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân.
Để chủ động phòng tránh, đặc biệt là đối với mưa lớn, ngập úng, rông lốc, chủ động triển khai phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.